Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm mô hình công nghệ điện rác được tiến hành chạy khảo nghiệm tại khu công nghiệp Đồng Văn, tỉnh Hà Nam.
Đây là công nghệ được sáng tạo bởi trí tuệ của các kỹ sư Việt Nam.
Công nghệ điện rác WTE xử lý rác thải rắn bằng phương pháp khí hóa thiếu oxy, tạo ra khí tổng hợp syngas làm nhiên liệu chạy máy phát điện.
Ưu điểm của công nghệ là không cần phân loại rác từ đầu nguồn, tỷ lệ tự động hóa dây chuyền cao nên sử dụng ít lao động, giảm số lao động bị phơi nhiễm độc hại.
Qua quá trình xử lý không còn nước rác, không còn tỷ lệ phần trăm nào phải chôn lấp.
Đợt chạy khảo nghiệm từ ngày 21 tháng 9 đến ngày 1 tháng 10 năm 2016, công ty đã xử lý 208 tấn rác thải không phân loại, phát điện thắp sáng cho hệ thống chiếu sáng khu công nghiệp Hà Nam ổn định trong 10 ngày, chất lượng khí thải đáp ứng tiêu chuẩn.
Trực tiếp đi thăm dây chuyền công nghệ, chứng kiến quy trình vận hành, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những nỗ lực của tập thể cán bộ nhân viên công ty HMC.
thủ tướng nguyễn xuân phúc đã biểu dương những nỗ lực của tập thể cán bộ nhân viên công ty hmc
thủ tướng nguyễn xuân phúc đã biểu dương những nỗ lực của tập thể cán bộ nhân viên công ty hmc
Xúc cho nhân dân ở nhiều nơi trong cả nước. Trên tinh thần đó, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành và tỉnh Hà Nam tiếp tục tạo điều kiện để HMC sớm hoàn thiện quy trình công nghệ, đánh giá tính khả thi, đề xuất các cơ chế hỗ trợ phù hợp để từ đó xem xét triển khai ứng dụng thương mại rộng rãi, tham gia vào quá trình xử lý rác thải.
Thủ tướng chỉ đạo Bộ Khoa học và Công nghệ hỗ trợ công ty về bảo vệ bản quyền vì đây là một sản phẩm khoa học công nghệ mới trên thế giới.